Thời gian gần đây có rất nhiều khán giả đặt câu hỏi gửi về cho chương trình, cho biết rất băn khoăn về việc người đã khỏi bệnh có nguy cơ tái nhiễm COVID-19 không.
Hoặc vừa mới khỏi COVID-19 mà muốn chăm sóc mẹ bị F0 có bị lây chéo hoặc nhiễm lại hay không?
Theo tìm hiểu của chúng tôi, xin trả lời như sau.
Những người đã từng dương tính với COVID-19 và đã xét nghiệm âm tính trở lại vẫn có khả năng tái nhiễm COVID-19 nhiều lần.
Thực tế cho thấy, thời gian qua, thế giới ghi nhận nhiều ca tái nhiễm vì SARS-CoV-2.
Nhưng thời gian để tái nhiễm phải từ 6 đến 9 tháng sau khi nhiễm COVID.
Các chuyên gia y tế cho biết, sau khi khỏi bệnh, cơ thể bệnh nhân sẽ sản sinh ra kháng thể để chống lại virus SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, lượng kháng thể trong cơ thể được tạo ra có thể không đủ mạnh hoặc tồn tại không đủ lâu.
Để giúp bệnh nhân miễn nhiễm hoàn toàn với bệnh trong thời gian dài.
Một nghiên cứu của Đan Mạch được công bố vào tháng 3 vừa qua cho thấy.
Hầu hết những người mắc Covid-19 sẽ không tái nhiễm trong vòng 6 tháng.
Một nghiên cứu khác do chuyên gia miễn dịch của Đại học Pittsburgh John Alcorn tiến hành chỉ ra rằng.
Mức độ sinh kháng thể của mỗi cá nhân từng dương tính với SARS-CoV-2 là khác nhau.
Và ở một số trường hợp thì mức độ kháng thể được sinh ra sau khi nhiễm bệnh là không đủ để bảo vệ cơ thể khỏi tái nhiễm.
Theo ông Philip Tero Jr., giáo sư vi sinh học và bệnh lý học thuộc Đại học New York.
Sau khi xâm nhập vào cơ thể, các virus có thể ở trạng thái bất hoạt với rất ít triệu chứng.
Tuy nhiên, tình trạng của một số bệnh nhân có thể trở nên trầm trọng hơn nếu các virus này xâm nhập vào phổi.
Khi cơ thể không đủ khả năng để chống lại.
Ngoài lý do về lượng kháng thể sinh ra sau khi khỏi bệnh không đủ mạnh để bảo vệ cơ thể.
Thì việc xuất hiện thêm các biến chủng mới nguy hiểm hơn cũng được xem là nguyên nhân cho tình trạng.
Tái dương tính đối với bệnh nhân covid mười chín.
Thời gian qua, nhiều biến thể đáng lo ngại như biến thể Alpha B117, biến thể Beta B1.
Biến thể Gamma P1, biến thể Delta B16172 và mới đây nhất là biến thể Omicron B11529 đã được phát hiện.
Các chủng này đều có khả năng lây lan nhanh chóng với các virus đột biến nguy hiểm.
Vì thế, khả năng mắc một chủng khác đối với người từng nhiễm COVID-19 là hoàn toàn có thể.

Nghiên cứu này, tiến sĩ Kami Kim, một chuyên gia về bệnh truyền nhiễm lưu ý rằng.
Mọi người nên cẩn thận để không hiểu sai, nếu đã từng nhiễm Covid-19 thì không cần phải tiêm vaccine nữa.
Điều này giống như việc bạn đặt câu hỏi có nhất thiết là phải thắt dây an toàn khi đã có túi khí hay không vậy.
Bạn đã có túi khí không đồng nghĩa là dây an toàn không có tác dụng gì và ngược lại.
Sẽ rất tốt nếu bạn có sự bảo vệ của cả hai, tiến sĩ Kami Kim nói.
Tuy hầu hết bệnh nhân tái nhiễm đều không có triệu chứng.
Hoặc có triệu chứng nhẹ, nhưng điều đó không có nghĩa là họ không có khả năng lây cho người khác.
Do đó, các chuyên gia y tế khuyến cáo những người đã nhiễm COVID-19 vẫn phải tiêm ngừa COVID-19 đầy đủ.
Bởi tiêm vaccine không chỉ để bảo vệ một cá nhân nào đó mà là bảo vệ cả cộng đồng.
Việc tiêm vaccine để đạt được miễn dịch cộng đồng cần có sự tham gia của những người từng nhiễm covid mười chín.
Ngoài ra, những người đã từng mắc SARS-CoV-2 vẫn phải thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch.
Như là đeo khẩu trang, khử khuẩn, giữ khoảng cách để ngăn chặn covid.
Covid 19 lây lan trong cộng đồng, đặc biệt là những nơi có độ bao phủ vaccine thấp hơn trên thế giới.
Tiếp đó, rất nhiều khán giả đã vào giai đoạn hồi phục hỏi nhạt miệng quá uống coca được không?
Uống trà sữa có được không? Có phải kiêng ăn cái này cái kia không? Rồi sao buồn ngủ quá, sao đi liêu siêu?
F về nhà có cần bỏ hết đồ cũ luôn không?
Đáng quan tâm hơn, một số người, đặc biệt là phụ nữ, mà nhất là phụ nữ tiền mãn kinh.
Sau khi mắc COVID-19 đã gặp cơn hoảng loạn.
Cơn hoảng loạn này có thể xuất hiện.
Khi đang bệnh và cho đến khi hết bệnh lâu rồi vẫn còn hoảng.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, tất cả là do stress.
Khỏi Covid-19 rồi còn hoảng, có sao không?
Có thể, lo lắng quá có khi tăng xông, có khi mạch nhanh, ảnh hưởng tới bệnh nền.
F đã đi vào giai đoạn phục hồi, dù là còn dương tính yếu hay là đã âm tính.
Đều không có khả năng bệnh COVID-19 nặng lại nữa, đó là điều có thể khẳng định.
Nhưng vẫn có thể gặp nhiều rắc rối về mặt sức khỏe.
Mà nguyên nhân bắt nguồn là stress, lo âu, mất ngủ, kiêng ăn đủ thứ chắc chắn liêu xiêu kéo dài.
Vì không đủ năng lượng, không nghỉ ngơi thì không hồi phục được.
Đầu tiên là phải ráng ăn.
Không có chuyện mắc Covid-19 xong phải kiêng ăn cái gì hay là ăn cái gì thì mới khỏe.
Ăn thoải mái, thèm gì ăn đó, cố ăn đa dạng, đủ dinh dưỡng là được.
Còn nếu mất vị giác, khứu giác thì ráng chia nhỏ bữa ăn, ăn cái gì dễ tiêu dễ nuốt.
Các triệu chứng này thường xuất hiện muộn và có.
các triệu chứng này thường xuất hiện muộn hơn căn bệnh chính
Nhiều người hết Covid-19 rồi vẫn còn mất mùi mất vị, bình thường không có hại gì hết.
Buồn ngủ thì ngủ, mệt thì nghỉ ngơi, đừng ép bản thân phải khỏe liền, phải tập nặng khi mới bệnh dậy.
Nếu mất ngủ do bản thân là người đã sẵn có bệnh trầm cảm, lo âu thì thuốc uống thì liên hệ với bác sĩ tâm lý của mình.
F vốn đã hay mất ngủ, chủ yếu là do đau đầu và lo âu, hết bệnh rồi vẫn khó ngủ thì sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe nhiều.
Ho kéo dài, hoài cũng chả sao, hãy thử nhớ lại.
Những lần trước bị viêm họng thông thường, có khi cũng ho kéo dài cả mấy tuần.
Chưng thuốc ho hay là dùng siro ho là được.
Mạch nhanh hoài sau Covid-19 thì sao?
Nhiều người bị cũng nhắm mắt, dùng hai ngón tay ấn nhẹ vào nhãn cầu, giữ khoảng 30 giây.
Làm vài lần, mạch sẽ giảm, mai mốt bình tĩnh lại, mạch cũng tự giảm.
Tái dương tính đã được khẳng định là xác virus.
Lây, không có hại, không cần quan tâm nên cũng không cần phải test đi test lại làm gì sau khi đã âm tính hết thời gian theo dõi.
Càng tưởng tượng sẽ càng hoảng loạn, càng hoảng loạn thì sẽ càng cảm thấy mệt.
Dù bản thân bệnh Covid-19 thì đã qua, ráng làm bất cứ cái gì mình thích, mình cho là thư giãn.
Thiền, nghe giảng đạo, xem phim hài và tạm dừng đọc tin tức về Covid-19 nếu như những bản tin đó khiến cho bạn nặng nề.
Vì bạn đã là người an toàn nhất giữa làn.
Bình tĩnh mà tái xuất thôi. Bác sĩ Phạm Văn Phúc, Phó trưởng khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cho biết.
Các F0 sau khi khỏi bệnh COVID-19 vẫn có nguy cơ tái nhiễm SARS-CoV-2.
Những người tái nhiễm biến chủng mới vẫn có nguy cơ diễn biến nặng nếu chưa tiêm vaccine.
Diễn biến bệnh khi tái nhiễm cũng sẽ phụ thuộc vào mức độ ác tính của biến chủng, vị chuyên gia cho biết.
Bác sĩ này lấy ví dụ một trường hợp từng nhiễm biến chủng alpha.
Và khỏi bệnh sau đó tiếp tục nhiễm biến chủng Delta.
Do biến chủng Delta có mức độ độc tính cao hơn.
Nên người tái nhiễm vẫn có nguy cơ diễn biến nặng hơn nếu chưa đảm bảo tiêm đủ mũi vaccine.
Trong khi đó, các báo cáo hiện nay cho thấy biến chủng Omicron có mức độ độc tính thấp hơn.
Người tái nhiễm SARS-CoV-2 với biến chủng này có thể diễn biến bệnh nhẹ hơn.
Ngược lại, những trường hợp đã tiêm đủ mũi vaccine phòng bệnh covid mười chín.
Diễn biến khi bệnh tái nhiễm cũng tương tự những người bình thường khác.
Theo bác sĩ Phúc, những trường hợp có nguy cơ tái nhiễm virus cao.
Vẫn là nhóm hệ miễn dịch kém, mắc bệnh nền, người cao tuổi.
Về vấn đề này, bác sĩ Trương Hữu Khanh, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Truyền nhiễm Tp Hcm cho rằng.
Nguy cơ tái nhiễm SARS-CoV-2 với biến chủng Omicron của người từng nhiễm biến chủng Delta.
Cao hơn nhóm người từng nhiễm alpha.
Tuy nhiên, vị chuyên gia này khẳng định hiện nay những người nhiễm biến chủng Delta.
Và tái nhiễm Omicron có diễn biến bệnh rất nhẹ.
Khả năng xảy ra tình huống này cũng rất thấp.
Bác sĩ Khanh lưu ý, một vấn đề quan trọng và cũng rất đáng lo ngại là nhiều trường hợp.
Có thể có kết quả xét nghiệm sai ở lần nhiễm virus đầu tiên.
Việc này khiến F dễ có tâm lý chủ quan, tưởng tái nhiễm nhưng thực tế là nhiễm lần đầu.
Do đó, bác sĩ Khanh khuyến cáo người dân sau khi khỏi Covid-19 vẫn nên cố gắng.
Tiêm đủ 3 mũi vaccine, liều cơ bản và liều nhắc lại. Thực hiện nghiêm túc 5K.
Ngoài ra, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Truyền nhiễm Tp hcm.
Cũng khẳng định việc tiêm vaccine đầy đủ sẽ hạn chế được nguy cơ tái nhiễm SARS-CoV-2.
Từ những biến chủng mới.
Theo ông, bản thân biến chủng Omicron cũng rất khó lây nhiễm ở những người đã tiêm 3 mũi vaccine.
Như vậy, đối với những người đã tiêm đủ mũi thứ ba, có thể hãy yên tâm rằng.
Omicron khó lây nhiễm hơn người chưa tiêm.
Thế nhưng thực hiện 5K và thực hiện các bước phòng tránh như Bộ Y tế khuyến cáo.
Sẽ giúp bạn đẩy lùi được dịch bệnh.